Thời gian gần đây, cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy đã trở thành điểm đến hấp dẫn của các cá nhân, doanh nghiệp triển khai hoạt động xuất nhập khẩu.
Những tháng đầu năm nay, do chính sách điều tiết phía nước bạn Trung Quốc nên lượng hàng chuyển cửa khẩu từ các địa phương khác về Hà Giang tăng đột biến.
Tuy nhiên, tình trạng doanh nghiệp đăng ký thứ tự xuất khẩu ảo gây khó khăn cho công tác điều tiết phương tiện vận tải chở hàng hóa xuất khẩu tại cửa khẩu này.
Tình trạng đăng ký tư cách pháp nhân tràn lan của một số đối tượng đã ảnh hưởng lớn đến các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, chỉ có khoảng 12 doanh nghiệp làm dịch vụ xuất nhập khẩu thường xuyên có hàng hóa, nhưng bình quân mỗi ngày có trên 100 đầu mối đứng ra lấy số thứ tự.
Tình trạng nhiều cá nhân tư thương không hàng hóa xuất khẩu nhưng vẫn đăng ký xếp thứ tự và lợi dụng chính sách để trục lợi, gây thiệt hại cho các đơn vị có hàng hóa xuất nhập khẩu thực sự.
Tổ chức cá nhân đăng ký hoạt động dịch vụ xuất khẩu hàng hóa tại cửa khẩu lên đến 123 đầu mối.
Chúng tôi cũng đã họp mời liên ngành tại cửa khẩu và các cái đầu mối hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu để bàn bạc và đi đến thống nhất là rút ngắn.
chúng tôi đã họp mời liên ngành tại cửa khẩu và các đầu mối hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu lên đến một trăm hai mươi ba đầu mối để bàn bạc và đi đến thống nhất giúp ngắn

chúng tôi đã họp mời liên ngành tại cửa khẩu và các đầu mối hoạt động xuất nhập khẩu